Ứng cuộc vận động nói không với rác thải nhựa, đặc biệt rác thải nhựa sử dụng một lần, thì từng người dân, từng gia đình cùng các cấp chính quyền địa phương.
Cần có những việc làm cụ thể để hạn chế rác thải nhựa và tiến đến nói không với rác thải nhựa.
Trong tiết mục Vấn đề và Dư luận kỳ này, chúng tôi xin mời quý vị cùng tìm hiểu những việc làm.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện để hưởng ứng cuộc vận động nói không với rác thải nhựa mà chính phủ đã phát động.
Nhưng trước hết, xin kính mời quý vị và các bạn cùng đến với phần tin tức nổi bật trong tuần.
Hội thảo đã tập trung làm rõ các vấn đề lớn như xác định những khó khăn trong hợp tác liên kết giữa các bên.
Và đề xuất cơ chế chính sách, phân tích nhu cầu về phát triển, chuyển giao công nghệ của doanh nghiệp.
Để định hướng phát triển các sản phẩm chiến lược của doanh nghiệp, nhận định năng lực nghiên cứu.
Của các tổ chức khoa học công nghệ, các trường viện nghiên cứu cùng các kết quả có thể chuyển giao cho doanh nghiệp.
Từ đó đã có nhiều ý kiến đề xuất khả thi được đưa ra nhằm tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Trong việc tối ưu hóa việc liên kết các nhà đem lại hiệu quả thực tế nhất.
Sở Công Thương tp Hcm vừa có kế hoạch về cung ứng các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Tết Canh Tý năm 2020 trên địa bàn tp hcm.
Theo đó, hàng hóa thiết yếu chuẩn bị tăng từ 14,6% lên 17,3% so với mức thành phố giao.
Và tăng 21% đến 28% so với kết quả thực hiện Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Tổng giá trị các mặt hàng doanh nghiệp chuẩn bị sản xuất.
Dự trữ cung ứng cho 2 tháng Tết là hơn 19.000 tỷ đồng, tăng hơn 600 tỷ đồng.
Giá trị hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường là gần 7.245 tỷ đồng.
Nhiều nhóm hàng chuẩn bị lượng lớn chi phối từ 20% đến hơn 53% nhu cầu thị trường.
Như thịt da cầm chiếm hơn 53%, trứng da cầm hơn 48%, thực phẩm chế biến hơn 28%.
Thịt gia súc 21%, dầu ăn hơn 27%, gạo hơn 31%.
Qua khảo sát thị trường, kiểm tra doanh nghiệp về khả năng cung ứng nguồn hàng chuẩn bị Tết.
Dự báo giá cả hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu mua sắm Tết sẽ ổn định.
Khó xảy ra tình trạng biến động về giá.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa thành lập đoàn liên ngành đồng loạt kiểm tra.
Tại 10 công trình giao thông trọng điểm để kiểm tra công tác thi công.
và biện pháp bảo đảm an toàn vệ sinh môi trường tại các công trình giao thông.
Ở gần các khu dân cư tập trung như công trình xây dựng đoạn tuyến kết nối.
Từ đường Phạm Văn Đồng đến nút giao Gò Dưa, quốc lộ 1, quận Thủ Đức.
Cầu Thủ Thiêm 2, quận 1, xây dựng hầm chui nút giao An Sương, quận 12.
Xây dựng nút giao Mỹ Thủy quận 2.
Việc kiểm tra thực hiện từ nay đến ngày 21 tháng 11 và sẽ hoàn chỉnh báo cáo.
Tổng kết kết quả kiểm tra trước ngày 15 tháng 12.
Nội dung kiểm tra, ngoài việc xem lại biện pháp thi công, biện pháp bảo đảm an toàn.
Tại hiện trường, các lực lượng sẽ kiểm tra hồ sơ thi công, yêu cầu chủ đầu tư giải trình.
Làm rõ các nội dung. Mỗi công trình sau khi kiểm tra sẽ được lập biên bản.
Trường hợp không bảo đảm an toàn trong việc thi công, đoàn kiểm tra có thể đề xuất tạm dừng.
Và kiến nghị xử lý.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Triển khai kiểm tra lưu động việc thực hiện quy định về tiêu chuẩn khí thải.
đối với các xe khách trên địa bàn thành phố.
Lực lượng chức năng tập trung kiểm tra đối với xe buýt, xe khách, ô tô tải.
Có xả khói đen gây ô nhiễm không khí.
Các bước kiểm tra được thực hiện đầy đủ, tương tự như khi phương tiện làm thủ tục.
Tại trung tâm đăng kiểm.
Qua kiểm tra thực tế tại bến xe miền Tây, chưa phát hiện phương tiện nào vi phạm về khí thải.
Từ đây đến cuối tháng 11, thanh tra sở tiếp tục triển khai kiểm tra khí thải xe ô tô.
Tại bến xe An Sương, bến xe ngã tư ga và một số địa điểm đột xuất khác.
Việc kiểm tra góp phần nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước đối với phương tiện cơ giới đường bộ.
về tiêu chuẩn bảo vệ môi trường của ô tô khi lưu thông.
Ngoài ra, cũng nhắc nhở chủ phương tiện về trách nhiệm gìn giữ bảo dưỡng xe theo quy định.
để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông.
Theo thông tin từ một số hãng lữ hành lớn tại tp hcm, tính đến thời điểm hiện tại.
Lượng khách đặt tour Tết Nguyên đán năm 2020 đã đạt 50% đến 60% so với kế hoạch.
Riêng các tour Giáng sinh và Tết Dương lịch, tỷ lệ này đạt khoảng 80%.
Năm nay các chùm tour du lịch trong nước như Mùa xuân Hà Nội đưa du khách về.
Với những ngày Tết xưa, kết hợp tham quan thắng cảnh Tràng An.
Chùa Bái Đính, chinh phục nóc nhà Đông Dương Phan Xi Păng.
Ngắm hoa đỗ quyên nhiều màu sắc giữa mây ngàn Tây Bắc.
Tiếp tục là những điểm đến thu hút du khách quốc tế.
Còn du khách Việt lại chọn những đường tour đến các quốc gia Đông Nam Á.
Như Singapore, Thái Lan, Đông Bắc Á như Nhật Bản, Hàn Quốc vào dịp cuối năm.
Tâm lý chọn ngày đẹp để khởi hành dịp Tết Nguyên đán nở rộ vài năm gần đây.
Nên các tour này thường có lượng khách đặt nhiều.
Một số năm xuất hiện tình trạng cháy tour, khóa sổ tour sớm so với dự tính.
Các chuyên gia du lịch khuyến cáo khách nên chủ động đặt tour từ sớm để giữ chỗ, đặc biệt với các tour đường xa cần chuẩn bị visa.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ thị 19 ngày 19 tháng 10 năm 2018 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Tp hcm về tuyên truyền vận động người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vì thành phố sạch và giảm ngập nước và cuộc vận động nói không với rác thải nhựa.
Đặc biệt rác thải nhựa sử dụng một lần.
Tuy mới triển khai, nhưng bước đầu đã được các ngành, các cấp và các tầng lớp nhân dân.
Tham gia hưởng ứng sôi nổi.
Đặc biệt, chỉ thị đã góp phần nâng cao nhận thức cho người dân về bảo vệ môi trường sống.
Và tác hại của rác thải nhựa.
Trong đó, chương trình nói không với sử dụng túi ni lông, ly nhựa, ống hút sử dụng một lần.
Đã được các cơ quan, ban ngành và mỗi cán bộ, công chức, viên chức, học sinh, sinh viên.
Ở các trường học trên địa bàn thành phố ký cam kết nói không với rác thải nhựa.
Theo thống kê của Bộ Tài nguyên và Môi trường, chỉ riêng hai đô thị lớn là Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh, trung bình một ngày thải ra môi trường khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông.
Đáng chú ý, lượng túi ni lông tăng theo từng năm.
Đây chính là gánh nặng với môi trường, lâu dài có thể dẫn đến thảm họa.
Mà các chuyên gia môi trường gọi là ô nhiễm trắng.
Xuất phát từ thực trạng trên, nhiều trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Đã đẩy mạnh việc tuyên chiến với rác thải nhựa bằng nhiều hình thức khác nhau.
Đây là nơi bán chai đựng nước và ống hút bằng inox.
Do Hội sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ và Tin học Tp hcm tự thiết kế đặt hàng.
Với các nhà sản xuất để bán cho giáo viên và sinh viên sử dụng.
Chai đựng nước này được sử dụng lâu dài và rất thân thiện với môi trường.
Để chung tay hưởng ứng cái phong trào bảo vệ môi trường.
Bên hội sinh viên của trường em đã tổ chức cái việc bán ly này để giảm thiểu cái việc sử dụng rác thải nhựa.
Một cái ly như thế này các bạn có thể thay thế cho hàng trăm cái ly nhựa.
Nó góp phần bảo vệ môi trường rất là nhiều.
Chúng tôi đã liên hệ với những cái cơ sở hàng quán xung quanh trường.
Và khi mà các bạn sử dụng cái ly này để mua những cái nước uống á.
Thì sẽ được ưu đãi bán với một cái mức giá rẻ hơn để khuyến khích các bạn không sử dụng ly nhựa.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã kết hợp với đoàn khoa của các bộ môn.
Cũng như là sinh viên của những câu lạc bộ trường.
Để thực hiện những cái clip tuyên truyền về việc không sử dụng rác thải nhựa.
Và tăng cái ý thức của sinh viên.
Đối với cái việc bảo vệ môi trường cũng như là nói lên cái tầm quan trọng.
Của cái việc rác thải nhựa nó đã ảnh hưởng đến sự sống.
Đến môi trường sống của chúng ta như thế nào.
Và chúng tôi hy vọng rằng với cách tuyên truyền này.
Thì không những là sinh viên của trường mà nó sẽ lan tỏa ra toàn xã hội.
Về cái ý thức bảo vệ môi trường cũng như là hạn chế sử dụng rác thải nhựa.
Mỗi cán bộ công chức của các trường học trên địa bàn thành phố.
Đã ký cam kết nói không với rác thải nhựa.
Trong các cuộc họp hiện nay của các ban ngành và các trường học.
Đã không còn sử dụng rác thải nhựa như nước khoáng đóng chai.
Ly cốc nhựa sử dụng một lần.
Trong năm học 2019-2020, thành phố đã yêu cầu tất cả trường học.
Trên địa bàn thành phố phải xây dựng nhà trường văn minh.
An toàn và xanh sạch đẹp, thực hiện lớp học không rác.
Trường học không rác và lễ hội không rác.
Đặc biệt, kiên quyết nói không với túi ni lông và sản phẩm nhựa dùng một lần.
Chung tay đẩy lùi ô nhiễm do rác thải nhựa.
Và nhiều trường đã có cách làm hay như tổ chức hội thi tìm hiểu.
Về luật môi trường, thi vẽ tranh cổ động tuyên truyền.
Và tác hại của rác thải nhựa, tổ chức cho các em học sinh.
Phân loại rác đầu nguồn, sử dụng rác để tái chế thân thiện với môi trường.
Đối với giảng viên thì chúng tôi có những chương trình hỗ trợ giảng viên.
Bằng cách là cung cấp các cái bình sử dụng nước được tái sử dụng và đối với giảng viên.
Để giảng viên có thể sử dụng trong quá trình làm việc tại trường.
Đối với khách đến làm việc với trường thì chúng tôi đều khuyến khích mọi người.
Sử dụng các bình hoặc là các cái sản phẩm mà có thể tái chế.
Để hạn chế việc sử dụng nhựa.
Trường tiểu học Lê Văn Sĩ, quận Tân Bình, ngoài tổ chức cho các em.
Phân loại rác đầu nguồn, trường còn tổ chức cho các em tham gia trồng cây xanh.
Và không dùng chai nhựa sử dụng một lần để đựng nước uống.
Từ những việc nhỏ hàng ngày đã hình thành ý thức bảo vệ môi trường cho các em.
Trường tiểu học Lê Văn Sỹ đã tiến hành tuyên truyền cho các bé.
Trong các buổi lễ chào cờ về cái tác hại của việc xả rác ra kênh rạch.
Và những cái việc phát thải và sử dụng.
Chất nhựa tái nhựa và ni lông và các bé nắm được.
Và từ đó thì nhà trường đưa ra những cái biện pháp và các phương hướng thực hiện.
Để phối hợp đồng bộ thì tất cả các bộ phận trong trường học đều có thực hiện.
Theo chỉ đạo và liên kết với nhau từ căng tin của nhà trường.
Cho đến các bộ phận phục vụ đều trang bị những cái thùng rác.
Giúp cho các bé cách phân loại rác đúng theo cái yêu cầu của từng loại rác.
Để mà giúp cho việc xử lý rác nó sẽ tốt hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh có rất nhiều cơ sở y tế đóng trên địa bàn thành phố.
trong quá trình khám chữa
Khám chữa bệnh cũng như các hoạt động hàng ngày ở đây đã phát sinh nhiều rác thải nhựa.
Như bao bì, dụng cụ bao gói, chứa đựng, thuốc hóa chất, trang thiết bị.
Vật tư tiêu hao, vật liệu, đồ dùng trong y tế.
Lượng rác thải nhựa ra môi trường là rất lớn.
Do đó, các nhà thuốc của bệnh viện đã đồng loạt đưa vào sử dụng.
Túi đựng thuốc bằng giấy thay cho túi ni lông.
Chúng tôi khuyến khích là trong quá trình khám chữa bệnh.
Trong một buổi hoặc một ngày thì chúng ta cố gắng sử dụng một ly này duy nhất.
Thứ nhất vừa để tiết kiệm về cái chi phí.
Cái thứ hai, tránh những cái chất thải rác.
Và chuyện thứ ba là khuyến khích cái người bệnh nhân là với sử dụng cái ly nước bằng giấy.
Có thể lấy nước tại những cái vòi nước công cộng của bệnh viện.
Đã được khử trùng và an toàn.
Tôi uống cái ly này thì tôi thấy nó cũng tiện lợi, rất nhẹ nhàng.
Có thể tôi cầm rồi tôi uống rồi tôi giữ đó rồi tôi có thể uống tiếp.
Uống tiếp theo nữa là khi nào tôi không còn sử dụng nữa là tôi bỏ.
Nó rất là tiện lợi.
Em cảm thấy là mình uống cái ly giấy này nó tự tin hơn uống ly nhựa.
Em cảm thấy cái ly nhựa làm như nó sao sao, em không có tự tin khi uống cái ly nhựa.
Cũng nghe nhiều người nói là cái ly nhựa đó nó tái chế qua nhiều lần cái rác thải.
Mà sử dụng tái chế lại đó.
Nên em uống em cũng cảm thấy nó không có cảm giác cái nước nó được ngon cho lắm.
Các túi giấy này được thiết kế với kích thước đa dạng.
Gồm 0,5 kg, 1 kg, 2 kg và 7 kg.
Có thể chứa đựng đủ hầu hết các đơn thuốc mà người bệnh được kê.
Theo thống kê.
Một ngày có khoảng 2.200 túi giấy được sử dụng đựng thuốc cho người bệnh mỗi ngày.
Túi giấy đã làm thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông của người bệnh.
Tôi rất ủng hộ bệnh viện đã sản xuất, đã sử dụng cái túi này.
Thay cho túi nhựa thì rất là hợp lý với cái chương trình chống ô nhiễm môi trường.
Của trên toàn thế giới và đất nước Việt Nam.
Trong quá trình thăm khám và chữa bệnh.
Thì tờ Bệnh viện Bình Dân chúng tôi đã không còn sử dụng những cái săng mổ.
Hay những vật liệu bằng nhựa trong quá trình thực hiện phẫu thuật.
Mà chúng tôi sử dụng những cái săng mổ bằng vải.
Thứ nhất, để bảo vệ môi trường.
Cái thứ hai, dễ tái chế.
Và cái thứ ba, chi phí hợp lý trong vấn đề điều trị.
Với phong trào toàn dân hưởng ứng phong trào nói không với rác thải nhựa.
Các địa phương của thành phố đã tăng cường đẩy mạnh.
Tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân.
Tiến hành phân loại rác đầu nguồn.
Có nhiều địa phương còn có hình thức xử phạt.
Đối với các trường hợp vứt rác ra môi trường.
Lắp camera để xử lý các trường hợp vi phạm luật môi trường.
Đồng thời kêu gọi doanh nghiệp và người dân.
Cùng chung tay chống ô nhiễm rác thải nhựa tại địa phương mình.
Đối với các siêu thị trong quý i năm 2020.
Phải chấm dứt sử dụng túi ni lông để bán hàng.
Mà phải thay thế bằng túi giấy hoặc các vật dụng khác.
Dễ tiêu hủy và thân thiện với môi trường.
Các doanh nghiệp, hộ kinh doanh không sản xuất.
Và mua bán túi ni lông, cốc nhựa, ống hút. Ở chợ thì các cái túi.
Ni lông các thứ thì hiện nay người ta vẫn dùng.
Nhưng mà dân ở phường Bến Nghé thì bà con cũng đã có cái.
Ví dụ như cái giỏ xách hoặc là dùng những các cái hình thức túi giấy để đi chợ.
Thì cái đó là cũng có một số hộ gia đình đã sử dụng cái đó.
Sau khi phụ nữ phát động.
Hội Liên hiệp Phụ nữ của phường thì có cái mô hình đó là.
Thu gom vỏ hộp sữa để chuyển về cho công ty.
Để mà công ty tái chế lại.
Ra các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đoàn thanh niên của phường thì ngoài các hoạt động tuyên truyền.
Bằng các pano áp phích để hướng dẫn người dân phân loại rác tại nguồn.
Thì cũng có vận động các mạnh thường quân trao cho các tiểu thương.
Và trao cho các cô chú, các anh chị, các bạn đoàn viên.
Các cái túi bằng vải nhựa sử dụng nhiều lần.
Để chúng ta hạn chế cái việc sử dụng túi ni lông.
Tại các văn phòng Ủy ban nhân dân các quận.
Thay toàn bộ ly nhựa bằng ly giấy ở tất cả các phòng làm việc.
Đặc biệt, trong các cuộc họp của quận đều không sử dụng chai nhựa đựng nước khoáng.
Mà thay vào đó là các ly cốc thủy tinh sử dụng lâu dài.
Đồng thời khuyến khích các cán bộ công chức, viên chức sử dụng ly nhựa, ống hút.
Các công sở chuyển sang sử dụng các bình nước thể tích từ 20 lít trở lên.
Hoặc tự đun nấu, sử dụng các vật dụng chứa đựng sử dụng nhiều lần.
Vật liệu thân thiện với môi trường.
10 phường của quận 1 đã tập trung cái nội dung liên quan đến công tác triển khai và thực hiện về môi trường.
Đồng thời đối với các đơn vị công lập của quận 1 thì đã thực hiện không sử dụng các cái chai nhựa trong các cái hội nghị.
Và tăng cường công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đảm bảo xây dựng quận 1 là luôn an toàn, văn minh, hiện đại và nghĩa tình.
Không chỉ tại các xã, phường, thị trấn, các quận huyện mà ngay trong tất cả các cuộc họp.
Của lãnh đạo thành phố và cán bộ ban ngành trung ương.
Đóng tại tp hcm cũng đã hưởng ứng đầu tiên cuộc vận động không sử dụng nước khoáng đóng chai.
Ly cốc nhựa, ống hút sử dụng một lần trong các hội nghị.
Thưa quý vị, để chung tay cùng thế giới hạn chế rác thải, nhất là rác thải nhựa.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều bạn trẻ với nhiều sáng kiến như tận dụng những nông sản có sẵn của địa phương.
Để tạo ra những sản phẩm hữu ích cho xã hội, đồng thời giúp bà con nông dân tiêu thụ được nông sản.
Góp phần quảng bá nông sản Việt ra thế giới.
Sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với mô hình sản xuất ống hút từ rau củ.
Của chàng trai thế hệ 8X Trương Thế Tiến.
Trương Thế Tiến thuộc thế hệ 8X, hiện là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Easyto.
Chuyên kinh doanh và chế biến nông sản.
Khởi nghiệp từ năm 2009, Tiến luôn trăn trở làm thế nào để có thể tạo ra một loại ống hút không chỉ giàu dinh dưỡng.
Mà còn thân thiện với môi trường, đồng thời giúp bà con giải quyết đầu ra cho nông sản.
Tiến đã tìm tòi, nghiên cứu và mạnh dạn đầu tư dây chuyền sản xuất ống hút bột từ rau củ. Cái quá trình mình đi thì gần như là đi từ gốc, đi từ trồng trọt, làm thương mại, rồi tiếp tục từ việc mà sản xuất thương mại những.
Cái hàng nông sản thô giá trị thấp thì mình lại đắn đo suy nghĩ là làm sao để nâng cao cái giá trị cho các cái mặt hàng nông sản Việt Nam. Thì 3 năm gần đây bên mình tập trung vào phần nghiên cứu ứng dụng. Khó khăn nhất khi làm ống hút rau củ.
Là làm sao giữ được độ cứng và cấu trúc khi sử dụng nhiều ở môi trường đồ uống khác nhau.
Dây chuyền sản xuất rau củ phải trải qua 35 công đoạn.
Chỉ cần sai công thức hoặc một sơ sót nhỏ, toàn bộ lô hàng sẽ không đạt tiêu chuẩn.
Anh đã mất hơn một tháng rưỡi để nghiên cứu, phối trộn nguyên liệu, thay đổi máy móc sao cho phù hợp.
Sau nhiều lần thử nghiệm và phải bỏ đi 30 tấn thành phẩm bị lỗi.
Những chiếc ống hút làm từ rau quả đầu tiên được sản xuất tại xưởng.
Thì cũng trải qua khoảng 8 9 tháng.
Nghiên cứu trực tiếp ở xưởng rồi gửi mẫu đi khoảng 30 nước trên thế giới với nhu cầu khách hàng.
Thì bên mình dần dần hoàn thiện được từ quy trình cho đến vùng nguyên liệu.
Bên mình không những là chỉ tập trung vào sản xuất mà mình đang hướng nghiên cứu hoàn thiện để chuyển giao.
Vì khi chuyển giao rồi nhiều người cùng sản xuất, cùng sử dụng.
Thì có nghĩa là cái lượng tiêu thụ nguyên liệu và nông sản của mình sẽ nhiều hơn.
Thì bà con sẽ được hợp tác và triển khai cái vùng nguyên liệu nhanh hơn.
Mình muốn là nhiều đơn vị sản xuất và chuyển giao cho cả nước ngoài.
Đến nay, trung bình mỗi ngày công ty sản xuất ra hơn 1 tấn ống hút rau củ.
Mang về doanh thu 800 đến 900 triệu đồng một tháng.
Những sản phẩm này đã hiện diện ở hầu hết các nhà hàng, khách sạn, quán bar nổi tiếng trong nước.
Và cũng có mặt gần như 30 nước trên thế giới.
Hiện loại ống hút này đang thu hút được nhiều thực khách.
Và đặc biệt giới trẻ hưởng ứng cao vì tính chất thuận tiện cũng như đẩy mạnh việc bảo vệ môi trường.
Thời gian đầu thì khách có phản ứng.
Khách cũng hỏi là cái ống.
Này là ống như thế nào, có ăn được hay không.
Thì người ta cũng quan tâm đến cái vấn đề là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cái mà quán quan tâm hơn là cái vấn đề là khi mà nó thải ra môi trường thì nó cũng tự phân hủy được.
Một trong những cái lý do mà gia đình tôi thích tới đây là bởi vì ở quán có sử dụng ống hút.
Mà làm từ bột gạo và bột rau củ là cái loại ống hút mà thân thiện với cả môi trường.
Và quán lại thường xuyên có một chính sách rất hấp dẫn là nếu mà các thực khách tới quán.
Mà tự mang ly cá nhân tới dùng lại còn được hưởng ưu đãi 10% nữa.
Thành ra là đấy là hai cái điểm mà gia đình tôi thích và thường xuyên tới đây uống.
Cùng với ống hút tre, ống hút cỏ, ống hút inox, ống hút thủy tinh.
Thì sự góp mặt của ống hút làm từ nông sản đã góp phần thay đổi thói quen và nhận thức của người dân.
Trong việc sử dụng ống hút nhựa một lần, góp phần lan tỏa thông điệp nói không với rác thải nhựa.
Vô cùng hiệu quả mà chính phủ đã phát động.